Vào những ngày này cách đây tròn 45 năm, chỉ trong 81 ngày đêm, Mỹ, Ngụy đã ném và bắn phá xuống Quảng Trị gần 330.000 tấn bom đạn.
Tương đương với sức công phá của 7 quả bom nguyên tử.
Bộ đội ta đã anh dũng chiến đấu, đánh cho địch thất bại nặng nề, góp phần vào thắng lợi tại Hội nghị Paris.
Dẫn tới hiệp định về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Miền đất lửa năm xưa đã trở thành điểm đến đầy ý nghĩa cho những hành trình tri ân.
Trước đây thì trạm y tế có một giếng khoan nhưng mà cách đây khoảng một năm rưỡi thì nó đã hư rồi.
Bây giờ trong thời gian năm rưỡi đó thì trạm y tế phải nhờ nước người dân và trường mầm non xã Vĩnh Trường.
Bây giờ thì rất cảm ơn binh đoàn 12 đã cho cái giếng khoan.
Thực sự những ngày nay là nước rất tốt.
Đặc biệt xã miền núi mà các trường hợp đẻ chủ yếu là ở đẻ tại sinh đẻ tại trạm hết.
Nếu không có nguồn nước thì không thể thực hiện được.
Khó khăn về nước.
Cùng nhiều hạng mục đã xuống.
Cấp tại trạm y tế xã Vĩnh Trường không đảm bảo các yêu cầu chăm sóc sức khỏe ban đầu cho đồng bào ở đây.
Với 85% bà con là dân tộc Vân Kiều mang họ Bác Hồ.
Khu nhà mới của trạm, đó cũng là niềm vui mới trong những ngày này của các nhân viên trạm và đồng bào.
Công trình trị giá gần 400 triệu đồng do binh đoàn 12 xây tặng và vừa được chính thức bàn giao ngày 22 tháng 7 vừa qua.
Có gì hơn xin cảm ơn Binh đoàn 12 là tạo điều kiện cho trạm y tế Vĩnh Trường được một cơ sở càng khang trang hơn.
Bên cạnh đó, lãnh đạo binh đoàn 12 còn trao nhiều suất quà cho đại diện các gia đình có công với cách mạng trên địa bàn.
Trong tổng số kinh phí hơn 2 tỷ đồng mà binh đoàn thực hiện các hoạt động đền ơn đáp nghĩa năm hai nghìn.
Và dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Những chương trình tri ân tại khu vực dọc theo đường Trường Sơn luôn được coi trọng đặc biệt.
Binh đoàn 12 Tổng công ty xây dựng Trường Sơn của chúng tôi.
Là đơn vị kế tục truyền thống của bộ đội Trường Sơn, đoàn 559.
Đơn vị đã tham gia xây dựng cái tuyến đường và có 16 năm phục vụ trên tuyến đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Và Quảng Trị là một trong những địa bàn gắn bó với Trường Sơn.
Là một trong những địa chỉ chúng tôi luôn luôn hướng đến.
Cán bộ chiến sĩ binh đoàn Trường Sơn hôm nay tưởng nhớ những anh hùng liệt sĩ Trường Sơn năm xưa.
Và sự tri ân ấy còn được thể hiện bằng những hành động cụ thể.
Hướng về mảnh đất nơi những thế hệ cha anh của họ đã từng chiến đấu.
Và những người dân đã từng đùm bọc.